Ngày 16 tháng 6, một số người dùng Internet Việt Nam gặp khó khăn trong việc kết nối các dịch vụ Gmail, Facebook.
Theo Trung tâm điều hành tuyến cáp quang biển quốc tế AAG, AAG vừa gặp sự cố lần thứ ba trong năm nay.
Trạm VTU đang phối hợp cùng trung tâm điều hành để xác định vị trí sự cố và kế hoạch sửa chữa khắc phục sự cố này.
Tuyến cáp quang biển quốc tế AAG có tổng chiều dài 20.000 km.
Đây là tuyến cáp đầu tiên kết nối giữa Đông Nam Á và Mỹ, sử dụng công nghệ ghép bước sóng quang.
Kể từ khi được đưa vào khai thác năm 2009 cho đến nay, tuyến cáp quang biển quốc tế AAG đã nhiều lần gặp sự cố hoặc phải bảo dưỡng.
Gây gián đoạn liên lạc trên tuyến, ảnh hưởng đến hoạt động của các ISP và người dùng Internet Việt Nam.